Không khí ô nhiễm gây khó thở trong thời gian dài đã khiến nhiều người dân phải bỏ nhà cửa đi nơi khác sinh sống.
Đó là cảnh khốn khổ của nhiều hộ dân ở Ea Mờ Keng, xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Khi sống gần nhà máy cao su Phúc Đặng Gia.
Sự việc này đã được chính quyền địa phương biết rõ và tiến hành kiểm tra, thế nhưng khâu xử lý lại diễn ra quá chậm.
Thời gian gần đây, nhiều hộ dân ở thôn Ea Mờ Keng đã kiến nghị lên các cấp chính quyền.
Xem xét chấn chỉnh việc nhà máy cao su Phúc Đặng Sa đóng tại địa bàn xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Xả khói gây ô nhiễm khu dân cư.
Nguy hiểm hơn, tại khu vực này còn có trường tiểu học và trung học cơ sở EA3 cùng các điểm trường khác.
Với gần 800 học sinh cũng bị ảnh hưởng từ mùi hôi của nhà máy này.
Việc người dân phản ánh đã được chính quyền địa phương ghi nhận, nhà máy thừa nhận.
Tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa được các ngành chức năng của huyện Sông Hinh và Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên xử lý theo thẩm quyền.
Đặc thù của ngành cao su á, cái mùi là mùi thiên nhiên rồi.
Nhiều khi nó ăn vô nguyên liệu anh thấy đó, mùi rất là nặng.
Khi mình xử lý tức là mức tốt nhất có thể thôi.
Đạt tiêu chuẩn của ban ngành nhà nước thôi.
Đó, mình nhà máy sẽ tiếp tục gọi là cải tiến công nghệ mới để hạn chế mùi.
Mấy anh em chuyên môn đang tập.
Họ báo cáo Ủy ban nhân huyện.
Thì theo cái hướng là báo cáo là cái nào mà thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân huyện.
Ủy ban huyện sẽ chỉ đạo xử lý, xin ý kiến chỉ đạo xử lý.
Còn cái nào mà thuộc thẩm quyền của tỉnh thì kiến nghị Sở Tài nguyên Môi trường phối hợp để xử lý.
Tình trạng ô nhiễm không khí của nhà máy chế biến cao su Phúc Đặng Gia.
Đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sức khỏe của khoảng 300 hộ dân ở thôn Ea Mờ Keng đã lâu.
Do vậy, các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên cần sớm xử lý để không ảnh hưởng đến sức khỏe và cuộc sống của người dân nơi đây.